Thưa quý vị, trong các ngày 23 và 24 tháng 4 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 40.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Xem xét kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm và kết quả kiểm điểm đề nghị thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc, vi phạm nguyên tắc tự phê bình, phê bình, đoàn kết thống nhất trong Đảng, trong công tác cán bộ.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh và nhiều tổ chức cá nhân vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện một số dự án đầu tư.
Trong đó có các dự án do Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn thực hiện.
Một số cán bộ đảng viên suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tiêu cực, nhận hối lộ.
Kê khai tài sản cá nhân không trung thực, vi phạm luật phòng chống tham nhũng, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Những vi phạm nêu trên đã gây hậu quả rất nghiêm trọng, thiệt hại và nguy cơ thiệt hại lãng phí rất lớn tiền tài sản của nhà nước.
Gây dư luận bức xúc, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
trách nhiệm đối với những vi phạm nêu trên thuộc với ban thường vụ tỉnh ủy vĩnh phúc các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
2015-2020, 2020-2025, Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh, Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc các nhiệm kỳ 2016-2021, 2021-2026.
Và các đồng chí Hoàng Thị Thúy Lan, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Lê Duy Thành, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Phạm Hoàng Anh, nguyên Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy đã bị khai trừ ra khỏi Đảng và xử lý hình sự.
Và các đồng chí Trần Văn Vinh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Đảng đoàn, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Văn Chỉ, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyễn Trung Hải, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Nguyễn Bá Huy, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng ban Tổ chức Tỉnh ủy, Đinh Ngọc Khoa, Bí thư Đảng ủy.
Hiệu trưởng Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân, Bộ Công an, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Công an tỉnh. Vũ Trí Giang, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Nguyễn Kim Khải, nguyên Tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Hội đồng nhân dân tỉnh.
Phan Thế Huy, Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh.
Lê Văn Kiên, Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải.
Khổng Sơn Trường, nguyên Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Nguyễn Kim Tuấn, tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường.
Nguyễn Thanh Tùng, Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Tài chính.
Nguyễn Đức Tài, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Xây dựng.
Đỗ Hữu Vinh, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Các đồng chí nguyên Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông.
Trần Gia Long, Nguyễn Bá Hiến, đồng chí Nguyễn Văn Độ, tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Đỗ Đình Việt, nguyên Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Các đồng chí nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên trưởng ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh.
Bùi Minh Hồng, Nguyễn Công Lộc, Nguyễn Xuân Phương, đồng chí Nguyễn Văn Bắc.
Nguyên Tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Tư pháp, Lê Văn Phúc, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Vĩnh Phúc.
Liên quan đến những vi phạm nêu trên còn có trách nhiệm của một số tổ chức đảng, đảng viên khác.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, căn cứ quy định của Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
cảnh cáo đảng đoàn hội đồng nhân dân tỉnh vĩnh phúc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
ban cán sự đảng ủy ban nhân dân tỉnh vĩnh phúc các nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và các đồng chí Nguyễn Văn Trì, Nguyễn Bá Huy, Đinh Ngọc Khoa, Vũ Trí Giang, Nguyễn Kim Khải.
Lê Văn Kiên, Khổng Sơn Trường, Nguyễn Kim Tuấn, Nguyễn Thanh Tùng, Nguyễn Đức Tài, Đỗ Hữu Vinh.
Trần Gia Long, Nguyễn Bá Hiến, Nguyễn Văn Độ, Đỗ Đình Việt, Bùi Minh Hồng, Nguyễn Công Lộc.
Nguyễn Xuân Phương, Nguyễn Văn Bắc.
Khiển trách Đảng đoàn Hội đồng Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc nhiệm kỳ 2016-2021.
Ban Thường vụ Đảng ủy Công an tỉnh Vĩnh Phúc các nhiệm kỳ 2015-2020, 2020-2025.
Và các đồng chí Trần Văn Vinh, Nguyễn Trung Hải, Phan Thế Huy, Lê Văn Phúc.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Tỉnh.
ủy vĩnh phúc các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Vĩnh Phúc quyết định thi hành kỷ luật.
Tổ chức Đảng và 17 đảng viên theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương tiếp tục xem xét thi hành kỷ luật các tổ chức Đảng và đảng viên khác có liên quan.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại Đảng bộ các tỉnh An Giang và Sóc Trăng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các đồng chí Vương Bình Thạnh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang, Trần Văn Chuyện, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã vi phạm quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả nghiêm trọng, dư luận xấu, làm giảm uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Vương Bình Thạnh.
Khiển trách đồng chí Trần Văn Chuyện. Xem xét kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí Thường trực Tỉnh ủy Thái Bình và Bạc Liêu.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Thái Bình và Bạc Liêu.
Nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm, hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo, xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc.
Công tác cán bộ và việc quản lý sử dụng đất trong các dự án đầu tư, việc kê khai tài sản thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bạc Liêu chỉ đạo kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Sở Tài nguyên và Môi trường, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.